Trôi giạt trên biển được ngư dân cứu và đưa vào bờ. Theo trình báo của ông Trần Minh Nghĩa, thuyền trưởng tàu BT 99234 TS, tàu đang hoạt động trên vùng biển đã phát hiện và cứu được một người nước ngoài bị trôi giạt trên biển.
Ngay sau đó, ông Nghĩa đã đưa người này vào bờ, trình báo với trạm kiểm soát biên phòng Bình Thắng, đồn biên phòng Cửa Đại.
Sau khi tiếp nhận, đồn biên phòng Cửa Đại đã cử đoàn cán bộ quân y đến kiểm tra sức khỏe và chăm sóc y tế cho người nước ngoài này.
Hiện sức khỏe của người bị nạn đã ổn định, đồn tiếp tục phối hợp với lực lượng chức năng xác minh thông tin.
Củng cố hồ sơ và hoàn chỉnh thủ tục theo quy định.
Phần cuối là thông tin về truy nã tội phạm và những thông tin này cũng sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Ngọc Điệp, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất

Hết sức lưu ý. Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.